Ngày 6 tháng Giêng, lễ hội Chùa Hương Mỹ Đức Hà Nội, lễ hội có thời gian dài nhất của cả nước đã chính thức khai hội.
Hàng nghìn du khách thập phương đã ngược dòng suối Yến để đến với quần thể di tích Chùa Hương.
Ngay từ sáng sớm, hàng nghìn du khách thập phương đã ngược dòng suối Yến đến với quần thể di tích Chùa Hương.
Nếu như trong các ngày trước, tình trạng chen lấn diễn ra thường xuyên, thì trong ngày khai hội hôm nay.
Mặc dù dòng người đổ về đông nhưng rất trật tự và nghiêm chỉnh.
Điều này khiến những du khách khi đến với lễ hội Chùa Hương năm nay cảm thấy hài lòng và phấn khởi.
Năm nay là đi được khoảng gần 20 năm rồi, năm nào tôi cũng đi. Nhưng mà năm nay so với vài năm vừa rồi tôi đi là năm nay nó cũng quang hơn như mọi năm. Và năm nay cái hay cái là tôi thấy cái công trình của vệ sinh công cộng là tôi thấy rất là hay so với cá nhân tôi. Đây là lần thứ tư mình đến với chùa Hương. Mỗi lần mình đến ý, thì mình cảm thấy rất là vui và hào hứng. Khi mà mình đến đây mình mong muốn là mình đến để lễ cầu may với cả đi tham quan cảnh chùa xem là khi mà quê mình có mỗi ngày một khác hơn không. Lễ hội Chùa Hương 2017 có được những chuyển biến tích cực như trên là nhờ sự chung tay.
Từ các cấp chính quyền cùng người dân địa phương và du khách thập phương. Để giữ gìn được cho một môi trường từ vệ sinh an toàn thực phẩm, rồi bầu không khí, không gian, cảnh.
Là cả một vấn đề rất là lớn giữa nhà chùa, tăng ni trong nhà chùa, trong Phật giáo của huyện Mỹ Đức cùng với kết hợp cùng với ban tổ chức và bà con Phật tử du khách về hành hương. Lễ hội Chùa Hương diễn ra đến hết ngày 25 tháng 3 âm lịch.
Đây là lễ hội kéo dài nhất trong cả nước, mỗi năm thu hút hàng triệu du khách gần xa tới tham quan, vãn cảnh.